Công an tỉnh Nam Định vừa triệt xóa một đường dây sản xuất tiêu thụ gần 1 tỷ đồng tiền giả đã được các đối tượng bán cho hàng trăm người ở nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước để thu lợi bất chính.
Phòng An ninh điều tra và Công an huyện Giao Thủy phát hiện bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Văn Tác, 24 tuổi và Cao Văn Phương, 25 tuổi, cùng trú tại xã Giao Thịnh, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định, đang có hành vi sản xuất tiền giả tại một căn nhà ở xóm Lâm Hồ, xã Giao Phong, huyện Giao Thủy.
Lực lượng chức năng thu giữ tại hiện trường 41 tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng và toàn bộ trang thiết bị máy móc làm tiền giả.
Những cái vật tư, những cái thiết bị mua ấy thì em đặt ở trên mạng, ở trên Shopee ạ. Và lúc em làm thành ra sản phẩm và bán lại cũng tìm hiểu trên internet ạ.
Trong quá trình điều tra, Phòng An ninh điều tra phối hợp với Công an huyện Hải Hậu cũng phát hiện bắt giữ đối tượng Đỗ Mạnh Tường, 20 tuổi, trú tại xã Trực Thắng, huyện Trực Ninh.
Đang tiêu thụ tiền giả trên địa bàn huyện Hải Hậu. Lực lượng chức năng thu giữ 7 triệu 800 nghìn đồng tiền giả.
Hiện tại bây giờ là chúng tôi đang tiến hành đẩy nhanh, tiến hành điều tra các cái đối tượng có liên quan để tiến hành sớm truy thu cái tiền giả này.
Vì cái tiền giả này nó phát tán ra ngoài thị trường thì nó rất nguy hiểm, vì nó gây phương hại rất lớn cho an ninh tài chính tiền tệ của đất nước.
Hiện các đối tượng đã bán gần 1 tỷ đồng tiền giả cho 113 đối tượng ở 38 tỉnh, thành phố.
Trên cả nước, thu lợi bất chính trên 130 triệu đồng tiền thật.